Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn tàu SE 5 tại Thường Tín, Hà Nội.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, vụ tai nạn xảy ra tại đường ngang cảnh báo tự động có lắp đặt cần chắn.
Không có thiệt hại về người, tuy nhiên tàu khách và ô tô đầu kéo đã bị hư hỏng.
Hình ảnh trong đoạn clip cho thấy xe đầu kéo kéo theo rơ móc trên xe chở sắt khi đi qua giao cắt đường bộ đường sắt có người gác đã bị kẹt do xe quá nặng và dài.
Tài xế điều khiển xe mất một lúc lâu mới vượt lên được, tuy nhiên khi mới ra được khỏi 2 phần 3 rơ móc thì tàu se 5 lao tới va vào đuôi.
Điều đáng nói là trước khi tàu va thì xe đầu kéo mắc kẹt khá lâu trên giao cắt này.
Nhưng nhân viên gác tàu không làm tín hiệu báo cho lái tàu dừng lại trước giao cắt mà vẫn đứng tại một góc giao cắt sát với quốc lộ 1. Đây là lối đi mở.
Đây là lối tự mở công cộng km số 28 800 tuyến đường sắt Bắc Nam không thể thu hẹp do đi vào khu đông dân cư nên đành để tồn tại.
Tuy nhiên, để tăng cường an toàn, thành phố Hà Nội đã chi kinh phí tổ chức chốt gác, cử người cảnh giới 24 trên 24.
Tại vị trí này, nhân viên cảnh giới do Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ Hà Tây quản lý.
Sau tai nạn, lái xe ô tô đầu kéo bỏ đi khỏi hiện trường, do vậy cảnh sát giao thông chưa thể tiến hành đo nồng độ cồn và test ma túy.